Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban.
Cho ý kiến vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 trước khi trình Bộ Chính trị xem xét thông qua.
Kịp thời gửi Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở đóng góp ý kiến theo đúng kế hoạch.
Tham dự cuộc họp có các đồng chí thành viên tiểu ban, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, cơ quan trung ương và các thành viên tổ biên tập.
Tại cuộc họp, các thành viên tiểu ban cơ bản nhất trí với các dự thảo báo cáo đã được bổ sung.
Chỉnh sửa, đồng thời tiếp tục đóng góp ý kiến để hoàn thiện thêm một bước dự thảo báo cáo chính trị đầy đủ và tóm tắt.
Dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 tập trung vào những nội dung mới về chủ đề.
Phương châm của đại hội, tình hình và những kinh nghiệm rút ra sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12.
Quan điểm tư tưởng chỉ đạo, mục tiêu và định hướng phát triển, định hướng tiếp tục đổi mới các ngành.
Lĩnh vực chủ yếu, các nhiệm vụ trọng tâm và khâu đột phá chiến lược.
Tiểu ban văn kiện yêu cầu tổ biên tập nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các thành viên tiểu ban.
Khẩn trương hoàn chỉnh các dự thảo văn kiện, đặc biệt là bản tóm tắt dự thảo báo cáo chính trị.
Trình Đại hội 13 của Đảng, xin ý kiến Bộ Chính trị để kịp thời phục vụ Đại hội Đảng bộ cơ sở vào đầu tháng 3 tới.
Tiểu ban văn kiện yêu cầu các thành viên tiểu ban và tổ biên tập tiếp tục phối hợp chặt chẽ với tiểu ban kinh tế xã hội.
Tiểu ban thi hành điều lệ Đảng nghiêm túc lắng nghe, nghiên cứu chắt lọc các ý kiến đóng góp của Đại hội Đảng bộ các cấp và nhân dân.
Nhất là ý kiến góp ý của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các nhà khoa học, nhà quản lý.
Để tiếp tục hoàn thiện, nâng cao chất lượng dự thảo báo cáo chính trị.
Bảo đảm đúng tầm của một báo cáo trung tâm trình Đại hội 13 của Đảng.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban văn kiện yêu cầu tổ biên tập tiếp tục hoàn thiện các dự thảo báo cáo.
Trình Bộ Chính trị cho ý kiến, kịp thời phục vụ Đại hội Đảng bộ cơ sở.
Đồng thời tiếp tục phát huy dân chủ, lắng nghe, trân trọng các ý kiến đóng góp.
Chắt lọc để nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Những vấn đề nào đã rõ, đã chín, được thực tiễn chứng minh là đúng, đồng thuận cao thì đưa vào văn bản.
Những vấn đề còn ý kiến khác nhau, chưa rõ, chưa chín thì tiếp tục nghiên cứu thảo luận.
Phương châm là hoàn thiện dần với tinh thần thực sự dân chủ, thực sự lắng nghe.
Những vấn đề khó như chủ đề, mục tiêu, các khâu đột phá, đánh giá cao thấp thế nào.
Còn ý kiến khác nhau thì cần tiếp tục nghiên cứu tìm câu trả lời trong thực tiễn.
Lắng nghe tiếng nói chung theo đa số.
Trong quá trình hoàn thiện, bổ sung, nâng cao chất lượng các dự thảo văn kiện.
Cần cập nhật tình hình mới để văn kiện vừa mang tính tổng kết khái quát.
Tính chính trị tư tưởng, tính hiệu triệu, truyền cảm hứng.